Tuyên truyền rồi lại cảnh báo.
Thế nhưng vẫn không ít người tiếp tục trở thành nạn nhân của các vụ lừa đảo qua điện thoại.
Và chúng tôi vừa ghi nhận thêm một nạn nhân là nữ sống tại địa bàn phường Kim Giang, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng trong vụ việc lần này là mạo danh các cơ quan tư pháp.
Sáng ngày 5 tháng 10, nạn nhân nhận được cuộc điện thoại của đối tượng tự xưng là công an đang điều tra vụ án.
Và phát hiện chị có liên quan đến đường dây tội phạm ma túy.
Sau đó, các đối tượng liên tục chuyển máy để nạn nhân gặp những người có thẩm quyền cao hơn.
Như cơ quan cảnh sát điều tra hay viện kiểm soát.
Các đối tượng liên tục đe dọa sẽ bị khởi tố, bắt giam khiến nạn nhân hoảng sợ.
Và làm theo mọi hướng dẫn qua điện thoại của các đối tượng lừa đảo.
Tôi từ trước đến nay không liên quan đến pháp luật là do đối tượng là thường xuyên điện thoại vào số máy của tôi.
Và đe dọa tôi. Do vậy cho nên mà do tôi quá hoảng sợ nên mà tôi đã làm theo yêu cầu của bọn chúng.
Và có bao nhiêu tiền là tôi đẩy vào tài khoản của tôi hết.
Và sau 15-20 phút thì tiền trong tài khoản của tôi đã bị mất hết, không còn.
Điều đáng nói, các đối tượng không yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản do chúng cung cấp.
Mà yêu cầu lập tài khoản ngân hàng mới đứng tên chính nạn nhân.
Sau đó có bao nhiêu tiền từ tài khoản khác hay sổ tiết kiệm sẽ chuyển hết vào đây.
Với thủ đoạn này, nhiều nạn nhân dễ tin là tiền vẫn trong tài khoản của mình.
Vụ việc này thì có một cái tình tiết mới và cũng là cái thủ đoạn mới của các đối tượng.
Đó là như trước đây thì các đối tượng là yêu cầu bị hại chuyển tiền trực tiếp vào tài khoản cho các đối tượng.
Nhưng mà ở cái vụ án này thì có cái tình tiết mới.
Đấy là các đối tượng yêu cầu bị hại thành lập một cái tài khoản mới của chính bị hại.
Sau đó thì chuyển tiền toàn bộ vào trong cái tài khoản mới đấy.
Để cũng là tránh sự nghi ngờ của bị hại.
Ngoài ra, các đối tượng yêu cầu nạn nhân không được nói những thông tin này với bất kỳ ai.
Sau cuộc điện thoại kéo dài theo kịch bản của các đối tượng.
Người phụ nữ này đã ra ngân hàng rút toàn bộ các sổ tiết kiệm.
Có tổng trị giá 860 triệu đồng và chuyển vào tài khoản mới mở đứng tên mình.
Nhưng lại cung cấp thông tin tài khoản theo hướng dẫn của các đối tượng.
Với lý do để cơ quan công an xác minh nguồn tiền có liên quan đến vụ án đang điều tra hay không.
Và chỉ sau ít phút, toàn bộ số tiền đã biến mất.
Qua đây thì chúng tôi cũng.
Khuyến cáo đối với người dân.
Tất cả những vụ việc mà xưng danh là cán bộ điều tra hay là cơ quan điều tra.
Mà có lệnh bắt hay khởi tố thì đấy là đều là giả mạo.
Bị hại tuyệt đối là không được làm theo những yêu cầu của các đối tượng.
Theo cơ quan công an, không chỉ người phụ nữ này.
Mà thời gian qua vẫn có thêm nhiều nạn nhân sập bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Khi chúng mạo danh cơ quan công quyền gọi điện thoại đe dọa.
Điều này cho thấy vẫn có một bộ phận người dân còn nhẹ dạ, mất cảnh giác.
Và thiếu thông tin về thủ đoạn của các loại tội phạm.